Nhân ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ ở tỉnh Quảng Nam đã hy sinh trong cuộc kháng chiến chống xâm lược, giành độc lập tự do cho dân tộc và thống nhất đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tại Anh Linh Đài thuộc đền thờ liệt sĩ núi Quế, nơi có bia ghi danh 40 chiến sĩ thuộc đại đội 1, tiểu đoàn đặc công 409, quân khu 5.
Đã hy sinh vào đêm ngày 11 tháng 5 năm 1969 tại núi Quế khi tập kích căn cứ của Lữ đoàn 196 của quân đội Mỹ.
Trong các trận tập kích vào căn cứ này, các chiến sĩ của đại đội 1 đã mưu trí kiên cường chiến đấu, tiêu diệt 295 lính Mỹ, phá sập gần 100 nhà, lô cốt và hầm ngầm.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm 309 anh hùng liệt sĩ của thôn Phương Nghệ.
Đây là thôn có số người hy sinh lớn thứ hai của cả nước.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Mảnh đất có truyền thống cách mạng, nhân dân một lòng theo đảng này.
Ngoài 309 liệt sĩ, cả thôn còn có 68 bà mẹ Việt Nam anh hùng và thôn đã 6 lần được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời tri ân của Đảng, Nhà nước và nhân dân tới thân nhân các gia đình liệt sĩ trong thôn.
Đồng thời khẳng định Giang Sơn Việt Nam có được như ngày hôm nay là nhờ sự hy sinh vô hạn của biết bao nhiêu người con ưu tú của dân tộc.
Do đó, thế hệ hiện nay phải sống xứng đáng, làm việc hết mình để xây dựng một đất nước Việt Nam giàu mạnh, hùng cường như mong mỏi lúc sinh thời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng nhân ngày Thương binh Liệt sĩ, Thủ tướng đã tới dâng hương tưởng niệm một số anh hùng liệt sĩ và bà mẹ Việt Nam anh hùng ở tỉnh Quảng Nam.